Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến trao quà cho gia đình chính sách, học sinh nghèo hiếu học tại tỉnh Bến Tre nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước và 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng cùng lãnh đạo chính quyền địa phương, các nhà tài trợ đã trao 20 phần quà cho mẹ Việt Nam anh hùng, 25 phần quà cho gia đình chính sách.
Bộ máy tính cho các trường tiểu học còn khó khăn, 50 chiếc xe đạp, 50 suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo vượt khó hiếu học và 300 triệu đồng cho quỹ khuyến học tỉnh Bến Tre. Tổng giá trị khoảng 800 triệu đồng.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình mong muốn các gia đình chính sách sẽ không ngừng vươn lên trong cuộc sống, các cháu học sinh sẽ rút ngắn thời gian đến trường.
Dành nhiều nỗ lực hơn nữa trong quá trình học tập, giúp gia đình và người thân của mình nhanh chóng thoát nghèo, làm giàu trên quê hương Đồng Khởi.